Những ngày gần đây, nhiều vườn cam của người dân huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang bỗng nhiên rụng quả ồ ạt, gây thiệt hại nặng nề cho người trồng cam.
Ước tính đã có hơn 2.500 tấn cam cuối vụ tại các xã Phù Lưu, Tân Thành, Yên Lâm, Yên Thuận bị rụng.
Theo ước tính, tổng thiệt hại đã lên tới hơn 15 tỷ đồng.
Kinh tế của người dân trong thôn Khuổi Nọ, xã Phù Lưu chủ yếu là từ 80 hectare cam sành.
Nhưng năm nay việc tiêu thụ gặp khó khăn hơn những năm trước.
Giá bán thấp nên người dân giữ lại quả trên cây với mong muốn qua Tết sẽ bán được giá cao hơn.
Tuy nhiên, mưa kéo dài từ sau Tết khiến cam rụng, gây thiệt hại lớn cho người trồng.
Đặc biệt là với bốn hộ nghèo và cận nghèo đã vay tiền của ngân hàng để đầu tư trồng cam.
Nhiều nhà cũng bị rụng nhiều, rất là khó khăn cho bên gia đình đầu tư vào rất nhiều mà không được thu hoạch.
Dẫn đến là bà con rất là lo về vấn đề kinh tế.
Cam ở Hàm Yên.
Tập trung chủ yếu tại 13 xã, trong đó xã Phù Lưu có diện tích cam lớn nhất với trên 2.400 ha.
Sản lượng đạt trên 30 tấn.
Đến nay xã đã thu hoạch được 90% diện tích, tổng sản lượng ước đạt trên 80 tấn quả.
Cam sành đang bước vào thời điểm cuối vụ, tuy nhiên toàn huyện hiện còn gần 11.200 tấn quả chưa thu hoạch.
Do ảnh hưởng của cái dịch viêm đường hô hấp cấp.
Việc mà lưu thông hàng hóa và đặc biệt là các lễ hội, hội chợ.
Để tiêu thụ cam thì cũng ngừng.
Do đó là cái việc tiêu thụ cam ở trên địa bàn nó cũng bị chậm lại.
Đến nay chúng tôi cũng đang cho các xã rà soát thống kê chính xác lại.
Cái diện tích đến từng hộ về cái thiệt hại cam.
Để báo cáo Ủy ban huyện và báo cáo với Sở Nông nghiệp.
Để có những cái chỉ đạo khắc phục kịp thời.
Để hạn chế tổn thất, Ủy ban nhân dân huyện Hàm Yên đã đẩy mạnh tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân thu hoạch cam cuối vụ đúng quy trình.
Tìm kiếm thêm các đối tác mở rộng thị trường tiêu thụ cam cuối vụ.
Về lâu dài, huyện Hàm Yên chú trọng thực hiện quy hoạch đất đai.
giống cây, quy trình sản xuất, đồng thời tăng cường xúc tiến thương mại.
Chú trọng thu hút các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực chế biến các sản phẩm từ cam.
Để nâng cao giá trị sản phẩm.